Tổ chức vinh danh 8 tập thể và 80 cá nhân tiêu biểu.
Đại diện cho hơn 50.000 hộ nông dân sản xuất kinh doanh giỏi toàn tỉnh. Hiện nay toàn tỉnh.
Hậu Giang có hơn 50 hộ đạt danh hiệu nông dân sản xuất.
Kinh doanh giỏi, chiếm hơn 36% so với số hộ nông dân của toàn tỉnh.
Với gần 36 hộ có mô hình sản xuất cho thu nhập từ 100 triệu đồng một hectare một năm trở lên.
Góp phần kéo giảm tỷ lệ hộ nghèo của tỉnh xuống còn 6.
Hộ cận nghèo xuống còn 5,89%.
Thông qua phong trào thi đua sản xuất kinh doanh giỏi.
Còn góp phần đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu cây trồng vật nuôi, mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Nhiều sản phẩm nông nghiệp chủ lực của tỉnh đã được cấp chứng nhận nhãn hiệu hàng hóa.
Như bưởi Năm Roi Phú Hữu, cam sành Ngã Bảy, cam xoàn Phụng Hiệp.
Quýt đường Long Trị, dứa Cầu Đúc, xoài cát, cá thát lác, cá rô Hậu Giang.